các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Miền Bắc ấm thêm 2 ngày rồi lại đón không khí lạnh. Xin kính chào.
quá trình bỏ chạy các đối tượng thay đổi trang phục chi tiết ra sao xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây
Các đối tượng thay đổi trang phục. Chi tiết ra sao? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây. Đến sáng ngày 5 tháng 3, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Bình Dương vẫn đang phối hợp với Công an huyện Bầu Bàng.
Giáo diết truy bắt các đối tượng cướp tiệm vàng tại thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương xảy ra vào trưa ngày 3 tháng 3.
Theo thông báo của Công an huyện Bầu Bàng phát đi vào cuối ngày 4 tháng 3, vào khoảng 12 giờ ngày 3 tháng 3.
Bốn đối tượng đi trên hai xe máy đã xông vào tiệm vàng Bích Quý nằm trên quốc lộ 13 ở thị trấn Lai Uyên.
chĩa súng đe dọa chủ tiệm vàng để đồng bọn dùng búa đập tủ kính, cướp đi một lượng vàng lớn rồi tẩu thoát.
Theo cơ quan công an, nhóm cướp gồm ba nam và một nữ, sử dụng hai xe máy nhãn hiệu Exciter và Vario.
biển số tp hcm và Bình Phước để đến gây án và tẩu thoát khỏi hiện trường sau khi cướp vàng.
Công an huyện Bầu Bàng đề nghị người dân và các cơ sở kinh doanh thông báo đến cơ quan công an nếu phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Trong quá trình khám nghiệm, lực lượng chức năng cũng thu thập được nhiều thông tin và hình ảnh liên quan đến các đối tượng gây án.
Hiện các mũi trinh sát đang khẩn trương truy bắt nhóm cướp này.
Theo hình ảnh từ các camera an ninh, vào lúc 11 h 56 phút trưa ngày 3 tháng 3, nhóm bốn người bịt khẩu trang, đội nón bảo hiểm.
Mặc áo khoác, mang theo ba lô, chạy hai xe máy như đặc điểm nêu trên, dừng trước sân của cửa tiệm vàng Bích Quý.
Sau khi dừng xe, cả nhóm người đi vào bên trong tiệm vàng.
Tại đây, một người đàn ông trong nhóm bất ngờ rút một khẩu súng trong người.
chĩa thẳng vào bà Trần Thị Ngọc Bích, chủ tiệm vàng để uy hiếp.
Cùng đồng bọn lấy cây búa đập bể tủ kính rồi gom một số lượng lớn trang sức bằng vàng cho vào ba lô chạy ra ngoài, lên xe máy tẩu thoát.
Quá trình bỏ chạy, chiếc xe nhãn hiệu Exciter biển số tp hcm bị hư bánh nên ghé vào một tiệm sửa xe trên đường để sửa.
Một người đàn ông ngồi trên xe máy cũng thay đổi trang phục để tránh bị phát hiện.
Theo nữ chủ tiệm, thời điểm này trong tiệm có vợ chồng chị và con gái nhỏ.
Thấy nhóm cướp táo tợn nên chị không dám chi hô, sợ ảnh hưởng tới tính mạng chồng con.
Theo trình báo với cơ quan công an, số vàng bị mất khoảng gần 40 cây, trị giá khoảng hơn 1,6 tỷ đồng.
Tối ngày 4 tháng 3 vừa qua, Công an huyện Bù Đăng cùng với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bình Phước.
Đang điều tra làm rõ vụ em trai tấn công trọng thương ba người trong gia đình anh ruột.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân gây ra vụ án liên quan đến mâu thuẫn trong gia đình.
Theo thông tin ban đầu, ông Nguyễn Văn Bình, 54 tuổi, và gia đình anh ruột là Nguyễn Văn Hiến, 64 tuổi.
Cùng ngụ tại thôn Sơn Quý, xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước có xảy ra mâu thuẫn.
Khoảng 11 giờ trưa ngày 4 tháng 3, khi ông Hiến không có ở nhà.
Bình và chị dâu là bà Vũ Thị Thu Phương, 54 tuổi, lời qua tiếng lại dẫn tới xô xát.
Trong lúc cãi nhau, Bình cầm dao chạy sang tấn công bà Phương và cháu Nguyễn Thục Vi.
sinh năm 2005, con gái bà Phương, khiến cả hai gục ngã tại chỗ.
Không dừng lại ở đó, Bình tiếp tục cầm dao chạy vào dãy cách nhà 5 km để tìm ông Hiến.
Vừa thấy anh trai, Bình cầm dao tấn công ông Hiến.
Gây án xong, Bình đã ra công an đầu thú.
Riêng ba người trong gia đình ông Hiến bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu.
Vụ án đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ngày 4 tháng 3 vừa qua, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Đỗ Quang Vinh.
Sinh năm 1986, chủ khách sạn Palermo ở thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, mức án 8 năm 6 tháng tù.
Và Đỗ Thị Huyền, sinh năm 1989, nhân viên lễ tân 7 năm tù, cùng về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo đó, hai cựu cán bộ công an này rủ nhau đi chơi, mang theo ma túy và tổ chức cho người khác sử dụng.
Cùng vụ, hội đồng xét xử đánh giá hành vi của các bị cáo gây mất an ninh trật tự.
Đặc biệt, hai bị cáo công tác trong ngành công an nhưng vi phạm pháp luật, do đó cần xử phạt bằng bản án nghiêm khắc.
Cùng vụ án, tòa tuyên phạt Đỗ Trung Hưng, sinh năm 1991, nguyên cán bộ công an 7 năm tù.
Lê Anh Tuấn sinh năm 1985, nguyên cán bộ công an 6 năm 6 tháng tù, cùng về tội tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Có 8 bị cáo khác bị tuyên phạt mức án từ 24 tháng đến 8 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy và tội tàng trữ trái phép chân ma túy.
Mới đây, một công ty sản xuất đồ gỗ rộng 4.000 m2 ở thành phố Tân Uyên bốc cháy dữ dội, khiến cho gần 500 m2 nhà xưởng cùng nhiều vật dụng bị thiêu rụi.
Được biết, vụ cháy xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên HFF Việt Nam, có vốn Trung Quốc, chuyên sản xuất đồ gỗ, ở phường Tân Hiệp, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Theo đó, vụ cháy xảy ra vào khoảng 16 h ngày bốn tháng 3. Thời điểm trên, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại nhà xưởng của công ty có diện tích rộng khoảng 4.000 m hai.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Dương điều động 7 xe chữa cháy, 42 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp với lực lượng tại chỗ triển khai công tác dập lửa.
Do đám cháy bùng phát dữ dội tại khu vực phun keo, chất cháy chủ yếu là keo mút, nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn. Sau gần 1 giờ nỗ lực, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Diện tích đám cháy khoảng 450 m2. Vụ cháy không gây thương vong về người, nhưng thiệt hại về tài sản đang được thống kê. Nguyên nhân vụ cháy đang tiếp tục được điều tra, làm rõ.
Vụ va chạm giao thông giữa xe container và ô tô khách đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 2, đoạn qua huyện Yên Sơn, Tuyên Quang khiến 5 người tử vong tại chỗ, 5 người bị thương.
Sáng ngày 5 tháng 3, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra trên quốc lộ 2, đoạn qua xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, giữa xe container và ô tô khách, làm 5 người tử vong, 5 người bị thương.
Cụ thể, khoảng 1 giờ 36 phút cùng ngày, ô tô khách mang biển kiểm soát 23F 000XX lưu thông trên quốc lộ 2 theo hướng Hà Giang Tuyên Quang.
Đến km 151 thì xảy ra va chạm với xe container mang biển số 15C 075XX kéo theo rơ móc 15R 008XX. Vụ tai nạn khiến ô tô khách biến dạng, phần giường nằm bị bẹp. Lực lượng cảnh sát phòng cháy.

Ngày 4 tháng 3, thông tin từ Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết, Công an huyện Thạch Thành vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng đối với một trường hợp có hành vi báo chốt kiểm tra nồng độ cồn trên mạng xã hội.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Công an huyện Thạch Thành phát hiện có một tài khoản Facebook đăng công khai thông tin về hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Tiến hành xác minh, lực lượng công an xác định tài khoản đăng tải bài viết trên là anh Nguyễn Đức M, 48 tuổi, trú tại thị trấn Kim Tân, huyện Thạch Thành.
Tại cơ quan công an, anh M khai nhận hành vi vi phạm khi thu thập, chia sẻ trái phép thông tin, hình ảnh và vị trí đang làm nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông. Mục đích đăng.